Thưa quý vị, sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID số 14 với hơn 500 giường bệnh tại tp hcm đã chính thức tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 kể từ ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế với sự vận hành của 300 bác sĩ vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến vào ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế và có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Đây cũng là bệnh viện ICU thứ 7 được thành lập thần tốc.
Cũng trong chiều ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện Hùng Vương, trung tâm HOPE chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ nhiễm COVID-19 đã được thành lập.
Trước đó, từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần.
Một thai phụ nhiễm covid mười chín, trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm covid mười chín được sinh tại bệnh viện.
May mắn tỷ lệ trẻ nhiễm covid mười chín trong nhóm này là rất thấp, chỉ dưới 1.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm COVID-19 buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị nên trẻ mới sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.
Hiện trung tâm HOP đang có 25 bảo mẫu là các tình nguyện viên.
Dự kiến trong những ngày tới sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón.